Quý vị đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng sâu sắc bởi cuộc cách mạng 4.0, sự xuất hiện ngày càng nhiều.
Các sản phẩm nghe nhìn đa dạng, hấp dẫn đang tạo ra thách thức lớn cho việc phát triển văn hóa đọc ở Hà Nội.
Trong bối cảnh đó, xây dựng và vun bồi văn hóa đọc của giới trẻ ở thủ đô trong thời đại số.
Cũng trở thành vấn đề đáng quan tâm.
Tuy nhiên, nếu biết tận dụng và khai thác các ưu thế của thời đại công nghệ số.
Thì đây chính là cơ hội vàng giúp đẩy mạnh văn hóa đọc.
Đặc biệt với thủ đô Hà Nội, mảnh đất nghìn năm văn hiến, lấy việc đọc và học làm trọng tâm phát triển.
Thì đây sẽ là xu thế phù hợp nhằm đáp ứng nhu cầu của độc giả trong thời đại 4.
Hà Nội vị thế là trung tâm đổi mới sáng tạo hàng đầu của cả nước.
Với những bước phát triển về công nghệ ngày càng đi sâu vào đời sống xã hội.
Cùng với đó, Hà Nội cũng là trung tâm của sự giao thoa giữa nhiều luồng văn hóa.
Trong đó văn hóa đọc phải chịu rất nhiều sức ép và sự cạnh tranh từ các loại hình thông tin giải trí khác.
Thực tế cũng cho thấy một bộ phận người trẻ thủ đô có tâm lý đọc sách theo phong trào.
Không phải nhu cầu, mục tiêu của bản thân.
Điều này dễ khiến nhiều bạn lệch lạc về thị hiếu thẩm mỹ.
Thậm chí là kiến thức xã hội và nhận thức xã hội. Đọc theo trào lưu, đọc theo các cái.
Sách mà các bạn trẻ chia sẻ và lan truyền để tạo hiệu ứng ấy.
Thì cũng không thể đánh giá được cái mặt, không thể khẳng định ngay là tiêu cực.
Hay cũng không thể khẳng định ngay là tích cực.
Vì cái việc đọc đấy là cái giá trị các bạn ấy nhận được sau mỗi một tài liệu được tuyên truyền.
Vì bây giờ nó có rất là khi mà bạn lựa chọn một tài liệu để đọc hay để mua.
Thì trước tiên là bạn sẽ review về cuốn sách đó.
Review thì bạn có thể tìm được từ nhà xuất bản.
Từ những người đã đọc ra những cái cuốn sách đó.
Và bạn nhận thấy rằng là nó phù hợp với bạn thì bạn lựa chọn.
Còn với những bạn trẻ mà chỉ thích chạy theo cái trào lưu và những cái sách hot đấy thì một thời gian thôi.
Cái trạng thái mà chạy theo như thế nó cũng sẽ không ổn định lâu.
Vì khi mà họ nhận ra cái giá trị của những cái tài liệu mà.
Hay là những cái tài liệu mà nó mang cái tính chất thương mại.
Cũng như là những cái tài liệu mà gây sốc hay là tạo cái sự chú ý hay là câu like, câu view ấy.
Thì nó sẽ không tồn tại được lâu ở.
Trên cái thị trường đọc.
Khác với trước đây, khi cần tìm kiếm thông tin.
Thì ngày nay Internet đã trở thành công cụ hữu hiệu và tiện ích để tra cứu thông tin.
Vì thế văn hóa đọc trong bối cảnh công nghệ 4.0 đang mất ưu thế với sự nhanh chóng của Internet.
Hơn nữa, nhịp sống đô thị ở thủ đô Hà Nội khá nhanh.
Cùng với đó là áp lực công việc, học tập.
Khiến việc đọc sách đối với các bạn trẻ ở Hà Nội không còn là ưu tiên hàng đầu.
Trong bối cảnh công nghệ 4.0, sách truyền thống không còn là phương pháp tiếp cận duy nhất.
Phát triển sách trên các nền tảng nghe nhìn là một xu thế tất yếu.
Để các bạn trẻ dễ dàng tìm kiếm và thưởng thức sách.
Bên cạnh đó, sách nói cũng là xu hướng được quan tâm.
Cuộc sống vốn bận rộn, con người khó có thời gian đọc sách.
Sách nói chính là công cụ hữu ích để mỗi người tận dụng thời gian cho việc đọc.
Ta cũng cần phải phân loại ra các lứa tuổi đọc.
Ví dụ trong lứa tuổi 0 cho đến 6 tuổi chẳng hạn.
Trẻ em chưa thể nào có thể sử dụng được những thiết bị thông minh.
Và cái nhu cầu trong việc là sờ chạm tương tác với những đồ vật.
Với màu sắc, với âm thanh thì không thể thay thế được.
Cho nên đối với những độ tuổi nhỏ, lứa tuổi từ 0 cho đến hết tiểu học.
Chẳng hạn từ thậm chí đến phổ thông cơ sở.
Thì chắc chắn sách giấy vẫn là một cái phương tiện cung cấp kiến thức và cái tri thức rất là hữu hiệu.
Và không thể thay thế được.
Nhưng mà đối với các độ tuổi lớn hơn.
Thì dần dần với thói quen.
Sử dụng hàng ngày qua những thiết bị thông minh trên những nền tảng.
Về mạng xã hội chẳng hạn.
Thì khi đó cái hình thức và nội dung từ sách nó sẽ phải dịch chuyển.
Và nó phải cần bổ sung thêm những hình thức khác như là ebook hoặc là audiobook.
Sống và học tập tại Hà Nội với nhịp sống bận rộn và hối hả.
Minh Châu cũng có thói quen truy cập mạng Internet mỗi ngày.
Tuy nhiên, Châu cũng rất đề cao ý nghĩa của việc đọc sách.
Chỉ cần mỗi ngày đọc vài trang để tạo thói quen.
Xây dựng văn hóa đọc đã là điều tốt.
Nên việc mua sách để đọc chưa phải là lựa chọn hàng đầu.
Việc đọc miễn phí qua Internet cũng là hình thức gìn giữ.
Và phát triển văn hóa đọc trong tình hình hiện nay.
Nhau ấy ạ. Thì em sẽ thường đeo tai nghe và đọc nghe sách nói ạ. Nhằm xây dựng, khuyến khích và phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng.
Góp phần xây dựng xã hội học tập, phát triển nguồn nhân lực thủ đô.
Xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch số 104 KHUBND.
Về việc tổ chức Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024 tại Hà Nội.
Hoạt động cũng nhằm đáp ứng nhu cầu đọc của nhân dân thủ đô.
Phát triển văn hóa và con người Hà Nội trên cơ sở phát huy truyền thống Thăng Long Hà Nội.
Nghìn năm văn hiến, thành phố vì hòa bình.
Thành phố sáng tạo và tiếp thu tinh hoa văn hóa của nhân loại.
Bên cạnh đó, các quận, huyện, thị xã và các cơ quan đoàn thể cũng rất tích cực.
Chủ động xây dựng kế hoạch hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba.
Với nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Với mục đích khuyến khích đưa phong trào đọc sách trở thành thói quen.
Nét đẹp văn hóa trong mọi tầng lớp nhân dân thủ đô.
Những năm qua, các dự án, chương trình, các cuộc vận động xây dựng văn hóa đọc.
Của nhiều tổ chức cá nhân, của các cơ quan đơn vị sôi nổi diễn ra dưới nhiều hình thức.
Là một đơn vị giáo dục hàng đầu đất nước.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cũng nỗ lực chuyển mình để phù hợp với xu thế mới.
Công nghệ hỗ trợ rất là nhiều.
Và cái quan trọng nhất có lẽ nó phải nằm ở cái triết lý của nhà trường.
Hiện nay thì trường Nhân văn thì có một cái slogan rất là giản dị.
Rất là thanh niên, tức là hàn lâm làm nền tảng, hiện đại là xu hướng.
Tức là nhà trường quan niệm là cái tính chất hàn lâm và cái tính chất nghiên cứu.
Nó không thể khác được.
Nó là cái nền tảng căn cốt của nhà trường.
Nhưng mà cái tính hiện đại hội nhập thì nó phải là cái xu hướng.
Bởi vì xã hội thế, thị trường lao động thế, công việc của sinh viên sau khi ra trường là thế.
Thì khuyến khích sinh viên, tức là các cái phương thức, cách thức đọc.
Và thể hiện cái năng lực, cái tri thức đọc.
Nó ra qua nhiều cách thích và khơi dậy cái sự sáng tạo của sinh viên trong cách thể hiện.
Nó hài hòa giữa cái nền tảng về kiến thức hàn lâm học thuật.
Với lại cái xu hướng hiện đại và hội nhập bây giờ.
Đây là không gian thư viện số của khoa thông tin thư viện.
Thuộc Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Chắc hẳn nhiều người vẫn tưởng tượng đến hình ảnh thư viện của một đơn vị giáo dục.
Sẽ rất hàn lâm học thuật, vô vàn sách.
Nhưng trái lại, nơi này được các sinh viên bạn trẻ ở đây rất yêu thích.
Thư viện với kho sách số khổng lồ, không gian vừa thân thiện trẻ trung.
Mọi hoạt động tìm sách, mượn và trả sách đều được chuyển đổi số rất thuận tiện. Khoa thông tin thư viện cũng rất là may mắn khi được Đại học Quốc gia Hà Nội đầu tư cho một cái phòng thư viện thực hành được trang bị cái cơ sở vật chất là tương đối là khang trang và hiện đại. Thì bạn cũng nhìn thấy là với một cái diện tích nhỏ như vậy thôi.
Mà cái bài trí cũng như là cái thiết kế không gian thư viện của bọn mình nó rất là bắt mắt từ những cái slogan cũng như là các cái hình ảnh được minh họa cũng như là các cái câu trích dẫn để mà kích thích cái nhu cầu đọc của các bạn.
Và bên cạnh đấy thì trên khoa thì có trưng bày các cái tài liệu chuyên ngành của bọn mình.
Nhưng mà hệ thống máy tính của khoa cũng có thể là phục vụ cho sinh viên toàn trường.
Trong việc mà khai thác truy cập tới cái nguồn tài liệu số.
Và cũng tại cái phòng thư viện thực hành này thì rất là nhiều hoạt động của nhà trường.
Được diễn ra để thúc đẩy cái quá trình học tập và nghiên cứu cho sinh viên trong toàn trường. Khi xã hội ngày.
Càng phát triển, mọi thứ cũng thay đổi rất nhiều.
Ngoài các đơn vị giáo dục thì các nhà xuất bản, các nhà làm sách cũng cần thay đổi.
Để phù hợp với xu thế chung.
Việc chuyển từ đọc sách in sang đọc online là một xu thế tất yếu.
Sách điện tử có thể sẽ là hình thức của sách trong tương lai.
Điều đó đòi hỏi những người viết sách cũng cần phải đổi mới về phong cách viết.
Hình thức truyền tải để phù hợp với xu thế hiện nay.
Cùng với đó, những nhà quản lý trang mạng cũng như các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng cần chú ý trong việc rà soát nội dung để sách điện tử đến với bạn đọc một cách ý nghĩa nhất.
Tôi thì cho rằng đấy là một cái xu thế mới, một xu thế không thể đảo ngược được.
Và trong cái xu thế như vậy, một dòng chủ lưu như vậy của một thời đại mới.
Khi mà công nghệ ngày càng lấn sâu và tác động sâu rộng trong xã hội.
Thì các đơn vị xuất bản như chúng tôi cũng cần phải sự chuyển dịch để bám theo được cái thị hiếu.
Của một trào lưu của giới trẻ.
Khi mà các bạn trẻ ngày càng tiêu thụ kiến thức dưới thị giác.
Hoặc thính giác, tức là thay vì đọc thì nhìn.
Tiếp nhận kiến thức qua mắt hoặc là nghe những cuốn sách nói.
Thì những sản phẩm sách giấy của chúng tôi, những người làm xuất bản.
Cũng phải chuyển dịch theo một cái chiều hướng như vậy.
Như vậy, trong bối cảnh hiện nay, văn hóa đọc tuy bị lấn át bởi các phương tiện truyền thông đại chúng.
Nhưng thành phố Hà Nội cũng như các cơ quan, địa phương, các cá nhân tổ chức.
Vẫn đang nỗ lực để bảo tồn và phát huy giá trị của sách.
Dù là ưu tiên sách giấy hay nỗ lực chuyển đổi số.
Thì đều có ý nghĩa rất quan trọng, góp phần phát triển văn hóa đọc cho nhân dân thủ đô.
Tạo nét đẹp trong đời sống văn hóa xã hội, xây dựng người Hà Nội thanh lịch.
Văn minh, gìn giữ và phát huy giá trị Thăng Long Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Thưa quý vị khán giả, Hà Nội là một đô thị có sức ép lớn về giao thông.
Chính vì vậy mà tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Luôn được xem là một trong những giải pháp quan trọng nhằm nâng cao nhận thức.
Hiểu biết về an toàn giao thông của người dân.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền được đẩy mạnh với nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông, xây dựng văn hóa giao thông.
Góp phần xây dựng trật tự văn minh đô thị và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thực hiện kế hoạch số 235 KHUBND của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thực hiện nghị quyết số 48.
NQCP của Chính phủ về tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông và chống ùn tắc giao thông giai đoạn 2022.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm thực hiện kế hoạch triển khai chương trình truyền thông
Vì an toàn giao thông thủ đô năm 2023, báo Kinh tế và Đô thị được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao chủ trì tổ chức chương trình truyền thông vì an toàn giao thông thủ đô.
Đây là năm thứ 13, báo Kinh tế và Đô thị được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao chủ trì.
Và phối hợp cùng Ban An toàn giao thông thành phố.
Tổ chức chương trình truyền thông vì an toàn giao thông thủ đô.
Và đây cũng là năm đầu tiên quyết định tổ chức song hành hai hình thức thi.
Gồm cuộc thi trắc nghiệm và cuộc thi viết vì an toàn giao thông thủ đô đều trên Internet.
Góp phần đổi mới nội dung, cách thức tiếp cận và gia tăng hiệu quả giáo dục pháp luật về an toàn giao thông.
Có thể nói với hai cái cuộc thi này nó đã có cái tính lan tỏa.
Có cái hiệu ứng rất là tích cực để một phần vừa để nâng cao cái nhận thức cũng như.
Ý thức tham gia giao thông đối với học sinh, sinh viên và thanh niên.
Nhưng bên cạnh đó nó cũng lan tỏa một cái thông điệp đến đời sống xã hội.
Và đặc biệt là đối với người dân thủ đô là khi tham gia giao thông cần phải có ý thức và trách nhiệm.
Làm cho cái môi trường giao thông của chúng ta tốt hơn.
Nhưng bên cạnh đó nó cũng đóng góp tích cực vào cái hình ảnh.
Cũng như là cái xây dựng cái người Hà Nội văn minh thanh lịch.
Nhờ sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành trong việc triển khai đồng bộ các biện pháp tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Và tuyên truyền về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đại đa số người dân trên địa bàn thành phố đã có sự chuyển biến tích cực về nhận thức.
Ý thức chấp hành quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Cũng như thấy rõ về hiểm họa, hậu quả của tai nạn giao thông đối với mỗi người, mỗi gia đình và toàn xã hội.
Ngay từ đầu năm thì thành phố cũng đã có ban hành các cái kế hoạch và cái việc mà nội dung đưa cái tuyên truyền đảm bảo an toàn giao thông.
Cũng như là trật tự văn minh đô thị là một trong những cái nội dung chính để mà thực hiện cái công tác tuyên truyền trong năm nay.
Thì có bằng nhiều cái hình thức khác nhau, chẳng hạn là chúng tôi sẽ có những cái phối hợp với các cái cơ quan báo chí của trung ương.
Và các địa phương phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố trong công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của các đối tượng tham gia giao thông.
Chúng tôi sẽ triển khai các nội dung theo cái chức năng nhiệm vụ được giao như là tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Để ban hành các kế hoạch triển khai công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là các cái kế hoạch để giảm thiểu cái tình trạng ùn tắc giao thông.
Bên cạnh cái việc tham mưu triển khai các cái kế hoạch thì chúng tôi cũng với chức năng nhiệm vụ giao.
Thì chúng tôi cũng đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền, truyền thông.
Như là chúng tôi sẽ phối hợp với các cơ quan báo chí, cơ quan truyền thông thông tin để tăng cường công tác tuyên truyền trên hệ thống thông tin báo chí.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp với các tổ chức, các trường học.
Để chúng tôi triển khai các chương trình truyền thông, chương trình tuyên truyền cho học sinh, cho sinh viên.
Trong cái nội dung tuyên truyền thì ngoài các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông ra.
Thì chúng tôi cũng sẽ đi sâu vào cái vấn đề về văn hóa giao thông, nhất là cho học sinh thanh thiếu niên.
Qua đó chúng tôi sẽ hy vọng là sẽ góp phần để giúp cho cái tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố sẽ đạt được những cái kết quả tích cực.
Thời gian tới, để tiếp tục giải quyết những bất cập trong công tác quản lý cũng như nâng cao ý thức chuẩn mực văn hóa giao thông.
Vẫn cần có sự chung tay tích cực hơn nữa của toàn xã hội nhằm hoàn thiện hành lang pháp lý, đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Nhất là phải đẩy mạnh việc tuyên truyền giáo dục văn hóa giao thông, thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình Thủ đô ngày mới tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.